Từ ngày 17 tháng 9, trên sông Bùng đoạn chảy qua các xã của huyện Diễn Châu xuất hiện hiện tượng cá chết hàng loạt.
Không chỉ cá tự nhiên mà cả cá nuôi lồng bè dọc sông cũng chết trắng.
Khiến cho nhiều hộ dân bị thiệt hại lớn và hoang mang, lo lắng.
Theo phản ánh của người dân dọc sông Bùng, tình trạng cá chết chủ yếu diễn ra trong ngày 17 tháng 9.
Và kéo dài trên khoảng 10 km, thậm chí có người dân đã vớt được hàng tạ cá chết.
Điều đáng nói là các loại cá sinh sống từ tầng đáy cho đến tầng nổi như cá chép, cá diếc, lia thia.
Hay như loài cá khỏe như rô phi đều chết.
Chỉ sau một ngày, dòng nước sông Bùng chuyển sang màu đỏ đục, bốc mùi hôi thối và xuất hiện tình trạng cá chết.
Thì ba lồng cá của ông Chu Văn Thanh ở xã Diễn Hạnh cũng chết gần 1 tấn cá.
Ngoài số cá chết được ông Thanh vớt lên đem trôn.
Thì số còn lại cũng trong tình trạng ngắc ngoải. 5 giờ sáng ngày hôm trước là khi mà tôi cho ra cá ăn là tôi đã thấy nổi một loạt. Thế thì đến 8 giờ sáng thì màu nước đục hơn màu này.
Hiện tại dòng nước sông Bùng từ khu vực giáp ranh với huyện Yên Thành cho đến cuối nguồn trước khi đổ ra biển.
Đều có màu đỏ đục, nhiều cặn và bốc mùi hôi tanh.
Tuy tình trạng cá chết đã giảm nhưng.
Số lượng cá lờ đờ nổi trên mặt nước vẫn rất nhiều.
Kết quả đo nhanh mẫu nước sông Bùng do hai đơn vị thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Gồm Chi cục Bảo vệ môi trường và Trung tâm Quan trắc và Kỹ thuật môi trường thực hiện cho thấy.
Nguyên nhân ban đầu dẫn đến cá chết hàng loạt là do chỉ số oxy hòa tan trong nước quá thấp.
Kết quả đo nhanh thì chúng tôi là có cái chỉ số DO, chỉ số oxy thì là có.
0,2 thì là nó thấp so với cái mức cho phép của để cá sống là 4 lớn hơn bằng 4.
Thì là hiện tượng đấy là nó khả năng thì chúng tôi cũng chưa kết luận được.
Nhưng mà khả năng là do là cá là không có oxy để thở.
Thì hiện tại thì chúng tôi đang chờ cái kết quả là chính xác phân tích thì là để sau này sẽ có kết luận cuối cùng.
Theo phản ánh của các hộ dân nuôi cá lồng bè dọc sông Bùng.
Tình trạng nước sông đổi màu đỏ đục và làm cá chết đã diễn ra 4 đợt trong thời gian gần đây.
Qua mỗi lần như vậy, thiệt hại về kinh tế đối với các hộ là không hề nhỏ.
Và khiến họ thực sự hoang mang.
Nguyên nhân vì đâu?
Cá chết hàng loạt.
Nguồn xả thải nào đã gây ô nhiễm nghiêm trọng cho dòng nước sông Bùng.
Là câu hỏi mà những người dân này mong muốn các cơ quan chức năng sớm có câu trả lời thỏa đáng.